trong nền lực pháp quyền

bảo đảm sự tham gia của nhân dân tăng cường sự giám sát của nhân dân

hoàn thiện đồng bộ hệ thống pháp luật cơ chế chính sách nhằm phát huy mạnh mẽ dân chủ giám chức nghĩa
quyền làm chủ của nhân dân chú trọng nâng cao hiệu lực hiệu quả tổ chức tiền pháp luật

Trong thời gian tới, chúng ta cần thực hiện tốt đột phá về thể chế.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật cho nền kinh tế thị trường xã hội chủ nghĩa.
Gắn kết chặt chẽ giữa xây dựng và tổ chức thi hành pháp luật.
Đây là một yếu tố phát triển hơn so với báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương khóa.